Tố cáo của công dân năm 2023. Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn, đặc biệt tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn. Trình bày báo cáo về tình hình kinh tế xã hội trong phiên khai mạc, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Chính phủ đã trích lập được trên 560.000 tỷ đồng để tăng lương cho 3 năm.
Theo đó, thực hiện cải cách chính sách tiền lương đối với khu vực công theo nghị quyết số 27 của Trung ương.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024. Từ năm 2025 trở đi, tiếp tục điều chỉnh tiền lương tăng bình quân 7% một năm.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang cho đến khi mức lương thấp nhất bằng hoặc cao hơn.
Mức lương thấp nhất vùng 1 của khu vực doanh nghiệp. Đồng thời tiếp tục điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng.
Chính sách tiền lương đối với khu vực doanh nghiệp theo quy định.
Ngay sau phiên khai mạc, Quốc hội đã nghe các báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2023, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2024, báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Trong chiều 23 tháng 10, Quốc hội nghe báo cáo đánh giá và báo cáo thẩm tra đánh giá giữa nhiệm kỳ thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
5 năm 2021 đến 2025 và kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2021-2025. Nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra về đánh giá giữa kỳ.
Tình hình thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025, báo cáo kết quả thực hiện và báo cáo thẩm tra kết quả thực hiện.

trong chiều hai mươi ba tháng mười quốc hội nghe báo cáo đánh giá và báo cáo thẩm tra đánh giá giữa nhiệm kỳ thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội
năm năm hai nghìn hai mươi một đến hai nghìn hai mươi năm nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra đánh giá giữa kế hoạch phát triển kinh tế xã hội
năm năm hai nghìn hai mươi một đến hai nghìn hai mươi năm nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra đánh giá giữa kế hoạch phát triển kinh tế xã hội
năm hai nghìn hai mươi một đến hai nghìn hai mươi năm nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra đánh giá giữa kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch phát triển kế hoạch ph
Đỗ Văn Chiến đã trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi tới kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Các vấn đề kinh tế. Báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân, ghi nhận đánh giá cao Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt.
Thực hiện hiệu quả các nghị quyết, kết luận của Trung ương Đảng, Quốc hội, đã tập trung cao cho công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế pháp luật.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc, hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh, thúc đẩy phục hồi sản xuất kinh doanh của các thành phần kinh tế.
Về một số lĩnh vực cụ thể, cử tri và nhân dân bày tỏ sự tin tưởng và tiếp tục ủng hộ công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng và Nhà nước.
Tin tưởng vào kết quả điều tra xét xử các vụ án tham nhũng tiêu cực, thật sự không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cử tri và nhân dân tự hào về an ninh trật tự, an toàn xã hội của nước ta được bảo đảm, tạo điều kiện thuận lợi để các thành phần kinh tế và người dân yên tâm làm ăn và trong mọi hoạt động của đời sống xã hội.
Cử tri và nhân dân đặc biệt quan tâm và kịch liệt lên án tội phạm có tính chất khủng bố xảy ra huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Hoan nghênh các cơ quan chức năng đã chỉ đạo quyết liệt, hiệu quả, sớm ổn định tình hình.
Mong muốn nhà nước xử lý nghiêm minh những kẻ cầm đầu và có chính sách.
Khoan hồng đối với những người thiếu hiểu biết, nhẹ dạ, cả tin.
Báo cáo của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng kiến nghị với Đảng, Nhà nước chỉ đạo các bộ ngành địa phương kiểm tra.
Đánh giá tổng thể các nguy cơ về thiên tai, sạt lở đất, cháy nổ, an toàn hồ đập, an toàn giao thông, an toàn khi tổ chức các sự kiện có đông người.
Để có giải pháp phù hợp, chủ động đề phòng và xử lý kịp thời khi xảy ra sự cố, bảo đảm an toàn cho người dân.
Đồng thời kiên quyết xử lý các trường hợp thiếu trách nhiệm trong quản lý và thi hành công vụ, công khai danh tính, địa chỉ.
Để nhân dân giám sát, tiếp tục có các giải pháp hiệu lực hiệu quả hơn nữa, hỗ trợ doanh nghiệp và người dân phục hồi phát triển kinh tế. 8. Về bảo vệ môi trường nhân dân. 9. Về lĩnh vực an toàn thực phẩm, thuốc trừ sâu.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và góp phần tạo việc làm ổn định đời sống.
Chiều nay, Bộ Công an đã có buổi làm việc với các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân tham dự kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, theo chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Có 3 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội, trong đó có 2 dự án luật đã được Chính phủ trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Kỳ họp này sẽ xem xét thông qua gồm luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã trao đổi ý kiến về những vấn đề liên quan đến các dự án luật do Bộ Công an soạn thảo trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cho ý kiến về những nội dung cần tập trung thảo luận tại kỳ họp.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn, tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Mong muốn các đồng chí đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân phát huy tinh thần trách nhiệm tại các đoàn đại biểu Quốc hội về những vấn đề liên quan đến công tác công an.
Nhất là tăng cường tuyên truyền, cung cấp thông tin để tạo sự đồng thuận trong các đại biểu Quốc hội.
Nắm bắt những ý kiến còn băn khoăn về những nội dung cụ thể để chủ động giải trình, cung cấp thông tin phản hồi phù hợp.
Chủ động đăng ký phát biểu thảo luận tại hội trường hoặc tại tổ về các dự án luật nêu trên.
Đối với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cần chủ động nắm tình hình, kết nối thông tin.
Phối hợp chặt chẽ với các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân để kịp thời cung cấp thông tin, tài liệu, làm rõ các nội dung theo yêu cầu của các đại biểu Quốc hội.
Thưa quý vị, vào tối qua tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Ban tổ chức cuộc thi viết chính luận về bảo vệ nền tảng.
Tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch lần thứ ba năm 2023 đã tổ chức lễ trao giải cho các tác giả.
Nhóm tác giả có tác phẩm xuất sắc, các tập thể đạt thành tích cao.
Tham dự lễ trao giải có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Phó trưởng Ban chỉ đạo 35 Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo cuộc thi.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo 35 Trung ương.
Sau hơn 9 tháng phát động, cuộc thi viết chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch lần thứ ba.
Đã nhận được hơn 301.000 bài dự thi ở cả năm loại hình: tạp chí, báo, phát thanh, truyền hình và video clip.
Với số lượng tác phẩm kỷ lục.
Cuộc thi thực sự là một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn xã hội.
Và là một điểm nhấn trong công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Từ đó góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm đối với công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Hình thành mạng lưới rộng khắp, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác có hiệu quả các quan điểm sai trái thù địch, góp phần bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng không phải là những vấn đề lý luận khô khan, cao siêu trừu tượng.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng là bảo vệ cương lĩnh, đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Là bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ và bảo vệ nhân dân, là bảo vệ cái đúng, cái tiến bộ, phê phán cái sai, cái tiêu cực.
Đã và đang trở thành hoạt động thường xuyên, quen thuộc, gắn bó với công việc của các cơ quan, đơn vị và cuộc sống hàng ngày.
Của mỗi cán bộ, đảng viên và mỗi người dân.
Bên cạnh yếu tố lan tỏa, cuộc thi có chất lượng chuyên môn cao với nhiều tác phẩm thể hiện sâu sắc tính đảng, tính chiến đấu.
Theo phương châm kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống, lấy cái đẹp dẹp cái xấu, lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực.
Nhiều tác phẩm dự thi làm sáng tỏ những vấn đề cốt lõi của chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Cương lĩnh, đường lối, chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Điểm nhấn đáng chú ý là các tác phẩm đề cập trách nhiệm của cán bộ đảng viên trong xây dựng Đảng.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, cũng như vấn đề tự soi, tự sửa, nêu gương.
Điều đó cho thấy sự gắn kết chặt chẽ giữa nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Cuộc thi đã trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, lan tỏa rộng rãi trong hệ thống chính trị, toàn xã hội và cả nước ngoài.
Thành công của cuộc thi năm nay.
Với 2 năm trước đó, năm 2021, 2022 là minh chứng sinh động khẳng định nghị quyết 35 của Bộ Chính trị.
Đã thật sự đi vào cuộc sống, được triển khai bài bản, đồng bộ, hiệu quả, sáng tạo và có sức lan tỏa ngày càng sâu rộng.
Qua các vòng chấm sơ khảo, trung khảo, hội đồng giám khảo đã lựa chọn được 161 tác phẩm để trao các giải A, B, C, khuyến khích và triển vọng.
Giải tập thể xuất sắc cho các cơ quan đơn vị địa phương phát động cuộc thi sâu rộng và nhiều bài viết chất lượng tốt.
Cuộc thi năm nay, Ban chỉ đạo 35 Bộ Công an đoạt giải tập thể xuất sắc.
Đáng chú ý, loạt phóng sự chủ động nhận diện và đấu tranh với âm mưu lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo của các thế lực thù địch của truyền hình Công an Nhân dân đoạt giải A.
Thời gian qua, Tổng cục Di trú, Bộ Nội vụ Campuchia đã cấp các loại giấy tờ hành chính giúp bà con có đầy đủ giấy tờ theo quy định.
Tuy nhiên, hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, di cư bất hợp pháp giữa Việt Nam và Campuchia vẫn có những diễn biến phức tạp.
Tại hội thảo, hai bên đã tập trung đánh giá lại công tác phối hợp giữa cơ quan xuất nhập cảnh, kết quả hợp tác nhận trở lại công dân hai bên và một số chính sách quy định mới trong lĩnh vực xuất nhập cảnh của hai nước.
Trên cơ sở đó, hai bên xác định thời gian tới cần tăng cường phối hợp triển khai cấp thẻ thường trú ngoại kiều cho người từ 18 tuổi trở lên, tăng cường trao đổi đoàn, đào tạo tập huấn hai bên, đồng thời đẩy mạnh cung cấp thông tin phục vụ cho công tác phòng ngừa, phát hiện xử lý hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Phối hợp với các bộ ngành của hai nước nhằm thúc đẩy việc ký kết hiệp định về cửa khẩu và quy chế quản lý cửa khẩu biên giới đất liền Việt Nam Campuchia, làm cơ sở pháp lý giúp triển khai hiệu quả công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Thực hiện chức năng cơ quan thường trực của Cơ quan Đầu mối Quốc gia Việt Nam về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt, gọi tắt là Cơ quan Thường trực 81.
Ngày hôm nay, Binh chủng Hóa học Bộ Quốc phòng đã tổ chức diễn tập điều tra, ứng phó tình huống phổ biến vũ khí phóng xạ.
Diễn tập điều tra ứng phó tình huống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt nói chung, vũ khí phóng xạ nói riêng là cơ sở thực tiễn để cơ quan thường trực 81 và các đơn vị đầu mối các bộ ban ngành.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện cơ chế phối hợp trong phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Ứng phó với các tình huống khủng bố bằng vũ khí hủy diệt hàng loạt, đảm bảo khả năng sẵn sàng chiến đấu, ứng phó khắc phục, khả năng hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng có liên quan.
Chuẩn bị khẩn trương, vận dụng linh hoạt sáng tạo các nguyên tắc, hình thức, phương pháp ứng phó vào từng tình huống và điều kiện cụ thể.
Kết hợp tốt giữa lực lượng chuyên môn, kiêm nhiệm và các lực lượng có liên quan, tạo sức mạnh tổng hợp để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Góp phần khẳng định quyết tâm của Việt Nam trong thực hiện đầy đủ các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Các điều ước quốc tế về giải trừ và phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt mà Việt Nam là nước thành viên.
Ngày hôm nay, câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân tổ chức lễ xuất quân tham dự mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia 2022.
Khởi tranh từ tháng 10 năm nay đến tháng 6 năm 2024.
Tiếp nối những thành tích dấu ấn đậm nét trong lòng người hâm mộ về tinh thần rèn luyện, đoàn kết, thể thao cao thượng.
Câu lạc bộ PVF Công an Nhân dân bước vào mùa giải mới với quyết tâm hướng tới mục tiêu giành suất thăng hạng thi đấu.
tại giải bóng đá vô địch chuyên nghiệp quốc gia mùa giải hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
2024-2025. Mùa giải 2023, câu lạc bộ PVF Công an Nhân dân đã giành vị trí thứ hai trên 10 đội bóng tại mùa giải hạng nhất quốc gia 2023. Đội cũng giành huy chương đồng tại Cúp Quốc gia 2023, trở thành đội bóng hạng nhất đầu tiên kể từ năm 2005 lọt vào nhóm 4 đội mạnh nhất tại giải đấu này. Kết quả cho thấy sự phát triển, tiến bộ rõ nét vượt bậc của các cầu thủ, để lại nhiều dấu ấn và tình cảm.
Có thể trong và ngoài địa bàn để thực hiện vận chuyển ma túy từ bên Lào qua biên giới.
Thì địa bàn Minh Hóa chỉ là địa bàn trung chuyển.
Tuy nhiên thì trong thời gian vừa qua là lực lượng phòng chống tội phạm của toàn tỉnh cũng đã tập trung.
Đánh mạnh đánh trúng, cho nên là các đối tượng có hình thức vận chuyển nó tinh vi thủ đoạn hơn.
Có thể là chia nhỏ lẻ ra từng bộ phận và có sự phân công.
Là thủ đoạn là che giấu ma túy nó tinh vi, rất là khó phát hiện.
Chủ động kiểm soát từ vùng biên cương, đấu tranh mạnh trong nội địa.
Các lực lượng chức năng trên địa bàn Minh Hóa sẽ tăng cường hiệp đồng tác chiến.
Với quyết tâm không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy.
Thế nhưng, đây là một cuộc chiến cam go nguy hiểm và hết sức lâu dài.
Để đẩy lùi ma túy, rất cần sự đồng lòng của nhân dân trong việc phát hiện, khai báo và nói không với chất cấm này.